Hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam năm 2016, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương phối hợp với Đoàn Thanh niên Bộ Tư pháp đã tổ chức diễn đàn Thanh niên với Bộ luật Dân sự 2016.
Phát biểu khai mạc, đồng chí Nguyễn Ngọc Lương, Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đoàn khẳng định, Bộ luật dân sự năm 2015 là bộ luật quan trọng, góp phần hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Ổn định môi trường pháp lý cho sự phát triển kinh tế xã hội. Vì vậy, mỗi cán bộ, đoàn viên cần nắm vững để không chỉ bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của bản thân.
Mà còn có nhận thức, hành động đúng trong các mối quan hệ xã hội, cũng như góp phần tuyên truyền phổ biến các quy định của bộ luật này tới quần chúng nhân dân.
Diễn đàn đã nhận được nhiều ý kiến trao đổi của các đại biểu tham dự và các diễn giả về những nội dung xung quanh Bộ luật Dân sự năm 2015 liên quan đến tổ chức đoàn.
Đoàn thanh niên như phạm vi điều chỉnh, cách thức triển khai, tuyên truyền, phổ biến, chức năng nhiệm vụ của thanh niên trong thực hiện có hiệu quả luật phổ biến.
Giáo dục pháp luật, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của cán bộ, đoàn viên thanh niên.
Cũng tại diễn đàn, các đơn vị trong cụm đoàn trực thuộc Trung ương Đoàn gồm đoàn khối các cơ quan trung ương, đoàn khối doanh nghiệp trung ương.
Ban Thanh niên Quân đội, Đoàn Thanh niên Bộ Công an và Thành đoàn Hà Nội đã ký kết chương trình phối hợp triển khai tuyên truyền, phổ biến pháp luật giai đoạn